Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của Truyền hình Nhân dân.
Việc cải tạo, nâng cấp hệ thống chợ theo hướng văn minh, hiện đại nhưng vẫn bảo đảm các yếu tố về văn hóa của địa phương.
Cũng như việc phát triển kinh tế đang là vấn đề được đặt ra khi các mô hình chợ kết hợp trung tâm thương mại này chưa thực sự hiệu quả.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Trước hết mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Chính phủ đã có yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Và các bộ ngành địa phương theo dõi sát diễn biến thị trường tiền tệ, tài chính, giá cả hàng hóa trên thế giới.
và trong nước trong dịp cuối năm và Tết Nguyên đán 2019.
Các bộ ngành địa phương cần phối hợp chặt chẽ trong điều hành các chính sách tiền tệ, tín dụng, tài khóa, thương mại và đầu tư.
Bảo đảm giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô và kiểm soát lạm phát theo mục tiêu đề ra.
Trong đó, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tiếp tục điều hành chính sách tiền tệ linh hoạt, thận trọng, duy trì thanh khoản ở mức hợp lý.
Kiểm soát chặt chẽ tín dụng vào lĩnh vực bất động sản, chứng khoán, đồng thời chủ động điều hành thanh toán, lãi suất.
Tỷ giá phù hợp với diễn biến kinh tế vĩ mô và tình hình thị trường trong và ngoài nước.
Ứng phó kịp thời với những tác động bất lợi của thị trường tài chính thế giới và cuộc chiến tranh thương mại Hoa Kỳ Trung Quốc.
Bộ Tài chính phối hợp chặt chẽ với lực lượng chức năng của các bộ, cơ quan và địa phương liên quan tăng cường kiểm tra.
Kiểm soát phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng, nhất là dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
2019. Bộ Tài chính vừa ban hành quyết định phê duyệt phương án cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục hành chính thuộc phạm vi chức năng quản lý nhà nước của Bộ Tài chính.
Theo đó, Bộ Tài chính quyết định cắt giảm đơn giản hóa 176 thủ tục hành chính, trong đó rà soát cắt giảm 148 thủ tục hành chính.
Đơn giản hóa 28 thủ tục hành chính thuộc 13 lĩnh vực thuộc phạm vi chức năng quản lý nhà nước của Bộ Tài chính như thuế, hải quan, kho bạc nhà nước, chứng khoán, bảo hiểm, v.v.
Để nhanh chóng thực thi các phương án cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục hành chính tại quyết định này, Bộ Tài chính dự kiến nghiên cứu sửa đổi bãi bỏ 11 văn bản quy phạm pháp luật.
Trong thời gian tới, cùng với việc tiếp tục rà soát, đơn giản hóa thủ tục hành chính, kiểm soát chặt chẽ việc ban hành các thủ tục hành chính mới.
Bộ Tài chính sẽ đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong giải quyết thủ tục hành chính, cung cấp các dịch vụ công trực tuyến ở mức ba, bốn.
Triển khai cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính nhằm đáp ứng yêu cầu trong tình hình mới, đặc biệt là đáp ứng của cách mạng công nghiệp.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đang dự thảo thông tư sửa đổi, bổ sung thông tư 24 quy định cho vay bằng ngoại tệ của tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài đối với khách hàng vay là người cư trú.
Việc ban hành thông tư sửa đổi, bổ sung một số điều của thông tư số 24 năm 2015 nhằm cụ thể hóa phương án và lộ trình kiểm soát cho vay ngoại tệ.
Theo chủ trương của chính phủ về hạn chế tình trạng đô la hóa trong nền kinh tế.
Quy định này sẽ thực hiện lộ trình kiểm soát cho vay ngoại tệ theo hướng thu hẹp các nhu cầu.
Vay vốn, bởi qua theo dõi số liệu tín dụng ngoại tệ những tháng đầu năm 2018 cho thấy tín dụng ngắn hạn ngoại tệ liên tục tăng qua các tháng.
Và cao hơn nhiều so với cùng kỳ các năm gần đây, chủ yếu do tỷ giá ổn định dẫn đến việc vay ngoại tệ ngắn hạn có lợi do lãi suất ngoại tệ USD.
Vay thấp hơn tương đối so với lãi suất vay Việt Nam đồng.
Vì vậy, tín dụng ngắn hạn ngoại tệ cần phải được kiểm soát chặt chẽ theo hướng thu hẹp dần.
Nhất là trong bối cảnh tỷ giá và thị trường ngoại tệ được ngân hàng nhà nước điều hành tương đối ổn định.
Tuần qua, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã phối hợp với Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững tại Việt Nam.
Tổ chức lễ công bố doanh nghiệp bền vững tại Việt Nam năm 2018.
Lễ công bố doanh nghiệp bền vững năm nay không chỉ chứng kiến 100 gương mặt tiêu biểu của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam được biểu dương.
Mà còn có rất nhiều những doanh nghiệp mới được vinh danh doanh nghiệp bền vững.
Đáng chú ý.
năm nay có những điển hình xuất sắc lọt vào top một trăm linh doanh nghiệp bền vững trong ba năm liên tiếp hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Chương trình công bố doanh nghiệp bền vững tại Việt Nam được triển khai theo sự chỉ đạo của chính phủ năm hai nghìn mười.
Đã tạo được dấu ấn mạnh mẽ và sức lan tỏa trong cộng đồng doanh nghiệp.
Là một cú hích giúp nâng cao nhận thức, khuyến khích doanh nghiệp Việt Nam hướng đến sự phát triển bền vững và mạnh mẽ hơn.
Với mục tiêu phát triển ngành nông nghiệp Việt Nam trong xu thế hiện đại hóa, cơ giới hóa.
Với những ứng dụng công nghệ cao, tiên tiến, giúp nâng cao năng suất, đáp ứng nhu cầu trong nước và mở rộng xuất khẩu.
Vừa qua tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế ICE Hà Nội, Bộ Công Thương, Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Công nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã phối hợp tổ chức triển lãm quốc tế thiết bị và công nghệ nông lâm ngư nghiệp năm 2018.
Được trưng bày trên diện tích 7.000 m hai, triển lãm quốc tế thiết bị và công nghệ nông lâm ngư nghiệp hai nghìn mười chín.
Đã thu hút sự tham gia của 150 doanh nghiệp với 200 gian hàng.
Đến từ 15 quốc gia và vùng lãnh thổ có nền khoa học kỹ thuật nông nghiệp thông minh như Belarus, Bỉ, Hà Lan, Hàn Quốc.
Nhật Bản, Nga, New Zealand, Thái Lan, cùng những thương hiệu lớn của Việt Nam trong lĩnh vực sản xuất và phân phối sản phẩm.
Đây là cái sự kiện mà chúng tôi dự kiến là sẽ tổ chức thành sự kiện thường niên để làm sao để mà tạo ra được một cái sàn giao dịch công nghệ trực tiếp.
Tạo ra sự kết nối, chia sẻ, giao lưu, chuyển giao công nghệ giữa các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Đặc biệt là trong cái việc là thông qua.
Đó để mà tạo ra các cái trao đổi, cái hỗ trợ của các cái bên liên quan, đặc biệt là các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Khoa học Công nghệ, Bộ Nông nghiệp, Bộ Công Thương.
Trong việc là giúp các doanh nghiệp Việt Nam để nâng cao cái năng lực về sáng tạo, đổi mới công nghệ.
Và giúp các doanh nghiệp trong lĩnh vực sản xuất nông lâm nghiệp thủy sản của Việt Nam.
Tiếp cận được với các công nghệ cao, các công nghệ phù hợp, làm sao để thông qua đó để mà đổi mới cái chất lượng tăng trưởng.
Cũng như là nâng cao cái sức cạnh tranh của hàng hóa nông lâm thủy sản của Việt Nam.
Tại đây, các công cụ.
Máy móc công nghệ sản phẩm ứng dụng mới trong lĩnh vực nông lâm ngư nghiệp như máy gặt đập liên hợp.
Máy gieo hạt, máy thu hoạch rau củ quả, máy tưới nước tự động đã được trưng bày để các chuyên gia, nhà khoa học.
Người dân sẽ có cơ hội tìm hiểu, nghiên cứu, trao đổi công nghệ cũng như kinh nghiệm trong phát triển nông nghiệp.
Đồng thời, triển lãm cũng đã góp phần quảng bá những phát kiến, giới thiệu nhiều sản phẩm hỗ trợ sản xuất.
Đáp ứng việc giảm thiểu tối đa ảnh hưởng xấu đến môi trường sinh thái.
Hướng tới phát triển bền vững cho nông lâm ngư nghiệp toàn cầu nói chung và tại Việt Nam nói riêng.
Hiện nay thì chúng tôi hướng đến một cái công nghệ là xử lý khép kín cho trang trại chăn nuôi hay trang trại chăn nuôi.
Tức là từ cái chất thải chăn nuôi ở các cái trang trại lợn và bò sữa.
Chúng tôi sẽ tách ép và xử lý để một phần làm phân bón hữu cơ.
Một phần nữa là có thể là tạo ra.
Các cái loại khí sinh học phục vụ quay ngược lại phục vụ các cái trang trại.
Và mọi người đang cùng cố gắng để có thể là điều chỉnh và điều chỉnh cho cái công nghệ này phù hợp hơn với điều kiện Việt Nam.
Và thông qua hội chợ này, chúng tôi rất là kỳ vọng là mọi người sẽ biết đến cái giải pháp, cái công nghệ của Power nhiều hơn.
Tôi hy vọng là dần dần là các cái triển lãm về ngành nông nghiệp như thế này.
Nó sẽ là một cái sân chơi mà để cho mọi người làm về nông nghiệp.
Tìm hiểu về công nghệ.
Và tìm kiếm.
Các cái đối tác cũng như là các cái sản phẩm tốt để mà sử dụng trong cái công việc của mình.
Bên cạnh sự đa dạng phong phú của các sản phẩm trưng bày là chuỗi các hoạt động hội thảo tọa đàm chuyên môn.
Cập nhật các ứng dụng mới, các quy định chính sách hỗ trợ cho nông dân với sự chủ trì của các nhà chuyên môn.
Nhà nghiên cứu của các bộ ngành liên quan trong suốt thời gian triển lãm trong nước và quốc tế.
Giúp cá nhân tổ chức trong nước có cơ hội học hỏi những sáng kiến của doanh nghiệp nước ngoài.
Để từ đó đưa ra được những ý tưởng phát triển riêng, hỗ trợ tiêu thụ sản phẩm trong nước và thị trường khu vực.
Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa giao nhiệm vụ cho các sở ngành có liên quan để các đơn vị chủ động xây dựng kế hoạch.
Thực hiện việc triển khai thực hiện quy hoạch điều chỉnh chi tiết Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đến năm 2020 và định hướng đến năm 2030.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Giao thông Vận tải lưu hành bản chính hồ sơ quy hoạch điều chỉnh chi tiết cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đến năm 2020 và định hướng đến năm 2030 đã được Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt.
Đồng thời, sao y bản chính toàn bộ hồ sơ gửi Sở Quy hoạch Kiến trúc, Sở Tài nguyên Môi trường, Sở Xây dựng, Sở Công Thương.
Sở Thông tin Truyền thông, Ubnd quận Tân Bình, Gò Vấp và các đơn vị có liên quan để các đơn vị chủ động xây dựng.
Và ban hành kế hoạch triển khai thực hiện đúng quy hoạch được phê duyệt.
Theo đó, Sở Tài nguyên Môi trường chủ trì, phối hợp với Cục Hàng không Việt Nam và các đơn vị liên quan triển khai việc bàn giao.
Cắm mốc giới quy hoạch điều chỉnh chi tiết cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đến năm 2030 và định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Để quản lý chặt chẽ và có hiệu quả việc đầu tư phát triển theo đúng quy hoạch được phê duyệt.
Đồng thời, giao quận Tân Bình và Gò Vấp, các đơn vị liên quan khẩn trương cập nhật, rà soát, điều chỉnh cục bộ các đồ án quy hoạch.
Xung quanh cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất phù hợp với quy hoạch điều chỉnh chi tiết cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Chương trình phát triển nhà ở của thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2020 sẽ ưu tiên phát triển tại 5 huyện ngoại thành và 6 quận vùng ven thành phố.
Các dự án nhà ở xã hội sẽ tập trung tại quận 2, quận 7, quận 9, quận 12, quận Tân Bình, quận Thủ Đức.
Và tại năm huyện ngoại thành là Hóc Môn, Củ Chi, Bình Chánh, Nhà Bè và Cần Giờ.
Đối với khu vực năm huyện, tập trung hoàn thiện các dự án dở dang, giả soát, thu hồi các dự án chậm triển khai.
Ưu tiên phát triển nhà theo dự án tại các thị trấn, khu dân cư nông thôn và khu vực đã có hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Kết nối đồng bộ với những tuyến giao thông chính, phát triển các khu du lịch ở kết hợp sinh thái nghỉ dưỡng.
Khu đô thị mới, khu đô thị vệ tinh, không phát triển các dự án mới đầu tư xây dựng nhà ở.
Tại các khu vực chưa có kế hoạch đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật tương ứng, ưu tiên phát triển dự án nhà ở xã hội.
Dự kiến vốn để phát triển nhà ở trong giai đoạn 2016-2020 khoảng gần 317.000 tỷ đồng.
Tại thành phố Đà Nẵng, việc đẩy nhanh tiến độ và sớm triển khai nâng cấp một số dự án nhà máy nước Hòa Liên.
Nhà máy nước Cầu Đỏ là giải pháp góp phần khắc phục tình trạng thiếu nước sinh hoạt tại một số điểm trên địa bàn.
Trước đó, Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành nghị quyết về danh mục các dự án trọng điểm.
Và tập trung triển khai thực hiện đến hết năm 2020, trong đó có dự án mở rộng hệ thống cấp nước thành phố.
Và các dự án nâng cấp nhà máy nước Cầu Đỏ, đầu tư mới nhà máy nước Hòa Trung và Hòa Liên.
Được biết, các dự án này có tổng mức đầu tư 2.375 tỷ đồng nhằm đảm bảo nhu cầu sử dụng nước của người dân.
và du khách trong sinh hoạt và phát triển du lịch trên địa bàn trong thời gian tới.
Việc cải tạo nâng cấp hệ thống chợ theo hướng văn minh hiện đại nhưng vẫn bảo đảm các yếu tố về văn hóa của địa phương.
Cũng như việc phát triển kinh tế đang là vấn đề được đặt ra khi các mô hình chợ kết hợp với trung tâm thương mại này chưa thực sự hiệu quả.
Hà Nội hiện có hơn 160 chợ dân sinh tại khu vực nội thành và 294 chợ dân sinh ở các khu vực ngoại thành.
Đây là tiềm năng và nền tảng tốt để phát huy hiệu quả và nâng tầm ảnh hưởng của chợ truyền thống trong phát triển kinh tế và du lịch.
Tuy nhiên, nâng cấp chợ dân sinh lên thành trung tâm thương mại, kết hợp chợ lại chưa thực sự đem lại hiệu quả khi vai trò.
Cũng như nét văn hóa của chợ truyền thống trong trung tâm thương mại ngày càng mai một.
Việc mà làm những trung tâm thương mại thì phải nói là những cái địa bàn mà đã thực hiện thì nó có một cái hình ảnh mới.
Tuy nhiên là khi mà làm xong ấy thì cái vai trò của chợ truyền thống lại không được duy trì nữa.
Nó biến thành một cái trung tâm mà thương mại theo cái cách là hoạt động siêu thị hoặc là một văn phòng hoặc là những cái ngân hàng chẳng hạn.
Nhưng mà cái vai trò của chợ thì ngày càng là kém đi.
Và rất nhiều chợ thì đưa vào xuống tầng hầm, cho nên là cái việc mà mua bán cũng như là sinh hoạt của bà con tiểu thương thì có những cái không được phù hợp nữa.
Hiện 40% lương thực thực phẩm hàng ngày được người dân mua từ chợ dân sinh truyền thống.
Tuy nhiên, hiện nay các chợ truyền thống trên địa bàn Hà Nội.
Lại đang xuống cấp, không đảm bảo về hạ tầng cơ sở, phòng chống cháy nổ và an toàn vệ sinh thực phẩm, môi trường.
Chính vì vậy, theo các chuyên gia, việc thiết kế xây dựng diện mạo mới cho chợ truyền thống.
Phải giải quyết được những tồn tại trên nhưng vẫn giữ được nét văn hóa vốn có của chợ truyền thống.
Việc mà làm sao thiết kế cái kiến trúc của nó phải phù hợp với một cái đô thị hiện đại.
Đối với những cái chợ truyền thống lâu năm thì nó lại còn phải mang được cái nét văn hóa của những cái chợ đó, của khu vực mà địa phương đó.
Nó vừa đảm bảo tiện ích nhưng mà cũng vừa đảm bảo được cái tiện lợi trong cái việc phòng cháy chữa cháy rồi vệ sinh an toàn thực phẩm và bảo vệ môi trường.
Theo các chuyên gia, để xây dựng thành công diện mạo mới cho chợ truyền thống.
Cần có chính sách phát triển, hỗ trợ nguồn vốn của nhà nước cùng với các nguồn vốn hợp tác với khu vực tư nhân.
Hơn nữa, cần có những quy định, tiêu chuẩn về quản lý chợ nói chung và quản lý vệ sinh môi trường tại chợ nói riêng.
Cũng như có những cơ chế nhằm khuyến khích và hỗ trợ các tiểu thương phát triển việc kinh doanh tại chợ.
Đối với cơ sở hạ tầng và thiết kế, cần quan tâm tới tính khả thi kỹ thuật, nguồn vốn và tính bền vững.
Cũng như kế hoạch thực hiện theo giai đoạn.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình được phát mới vào 9 giờ 45 phút Chủ nhật, phát lại vào 9 giờ thứ hai, 15 giờ 30 phút thứ tư, 10 giờ 30 phút thứ sáu của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.